Chiều ngày 19 tháng 5, Tỉnh ủy Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị sơ kết 4 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Những kết quả sau 4 năm thực hiện chỉ thị 05 đã góp phần tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động của các cấp ủy Đảng, chính quyền và các tầng lớp nhân dân.
Chuyển biến rõ nét về đạo đức, trách nhiệm, hiệu quả công việc được nâng cao, trách nhiệm gương mẫu đi đầu của cán bộ lãnh đạo chủ chốt, người đứng đầu được nâng lên rõ rệt.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã tặng bằng khen cho 20 tập thể và 23 cá nhân.